Ngày 28 tháng 1, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bình Dương cho biết đã phát thông báo.
Truy tìm nghi phạm Trương Quốc Trọng, 29 tuổi, quê tại Đắk Lắk để điều tra làm rõ nghi vấn.
Thực hiện hành vi giết người xảy ra tại một nhà trọ thuộc khu phố 8, phường Chánh Phú Hòa, thị xã Bến Cát.
Theo điều tra khoảng 12 h ngày 11 tháng 1, qua tin báo của người dân, công an thị xã Bến Cát đã xác minh hiện trường.
Và phát hiện một tử thi nữ giới được bó trong chăn nằm trong một căn phòng trọ khóa cửa ngoài.
Trên đường NG5 khu phố 8, phường Chánh Phú Hòa, thị xã Bến Cát, tỉnh Bình Dương.
Tử thi được xác định là Nguyễn Thị Thúy Hải, 41 tuổi, quê tỉnh Phú Thọ.
Hiện trường vụ việc là một căn phòng trọ khóa cửa ngoài.
Ở dưới phòng có một chiếc mền màu đỏ bó chặt thi thể người phụ nữ.
Trong phòng còn có một chiếc xe máy và một số vật dụng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Dương thông báo cơ quan tổ chức cá nhân.
Nếu phát hiện Trương Quốc Trọng ở đâu hoặc có thông tin liên quan.
Đề nghị báo ngay cho cơ quan công an nơi gần nhất hoặc báo cho phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Bình Dương.
Gặp đồng chí Đặng Văn Yên, số điện thoại 0946 380 380 để phối hợp giải quyết.